Sau gần 8 giờ đồng hồ tập trung lực lượng truy bắt xuyên đêm dưới sự chỉ đạo trực tiếp và quyết liệt của Giám đốc Công an tỉnh Hải Dương.
Đến sáng nay, lực lượng công an đã bắt giữ được hai đối tượng thực hiện vụ cướp tiệm vàng Đức Nam.
Đó là Lương Văn Đạt và Nguyễn Văn Doanh cùng chú tại thành phố Hải Phòng.
Hai đối tượng bị bắt khi đang lẩn trốn tại huyện Tiên Lãng của Hải Phòng.
Cơ quan công an đã thu giữ tại nhà đối tượng Đạt một súng tự chế dạng côn quay, 5 viên đạn, 3 điện thoại.
Giày và quần áo các đối tượng sử dụng để gây án.
Như tin đã đưa vào khoảng 20 giờ tối ngày 7 tháng 6, hai đối tượng đeo khẩu trang điều khiển xe máy xông vào tiệm vàng Đức Nam.
Đạt đã dùng súng đe dọa không chế những người có mặt tại cửa hàng, còn Doanh đã dùng búa đập vỡ kính để lấy tài sản.
Khi thấy chủ tiệm hô hoán ngăn cản, Đạt đã nổ súng làm con trai của chủ tiệm vàng bị trúng hai viên đạn vào vùng đùi và ngực.
Hai đối tượng sau đó bỏ lại xe máy và chạy bộ tẩu thoát.
Từ những dấu vết thu thập được tại hiện trường và chiếc xe bị bỏ lại, Công an tỉnh Hải Dương đã phối hợp xác minh thông tin, tiến hành truy bắt hai đối tượng gây án.
Có tới 13 tiền án tiền sự về nhiều tội danh, nhưng Lê Văn Anh sau mỗi lần ra tù vẫn ngựa quen đường cũ, tìm sơ hở của người dân để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Công an thị xã Thái Hòa của tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ đối tượng Lê Văn Anh, sinh năm 1962, trú tại huyện Mang Giang của tỉnh Gia Lai về tội trộm cắp tài sản.
Trong quá trình Ủy ban nhân dân thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An tổ chức các chương trình văn nghệ nhân dịp chào mừng 15 năm thành lập thị xã Thái Hòa, Lê Văn Anh đã lợi dụng sơ hở của người dân và du khách để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Quá trình thực hiện hành vi phạm tội, Anh đã nhanh chóng bị công an thị xã Thái Hòa và quần chúng nhân dân bắt giữ.
Thủ đoạn của đối tượng là thường xuyên lên mạng tìm hiểu các sự kiện văn hóa thể thao, lễ hội tập trung đông người trên cả nước, sau đó đến địa điểm tổ chức, lợi dụng sơ hở để thực hiện hành vi phạm tội.
Anh là đối tượng đã có tới 13 tiền án tiền sự về nhiều tội danh tại địa bàn nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Lực lượng công an huyện Đắk Long của tỉnh Đắk Nông đã đấu tranh và triệt phá một nhóm đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người dân bằng thủ đoạn nhận làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Bắt giữ hai đối tượng là Bùi Văn Sơn và Trần Thị Lành, đều trú ở xã Quảng Sơn, huyện Đắk Lồng.
Nhận thấy nhiều người dân có nhu cầu làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, Bùi Văn Sơn và Trần Thị Lành đã tiếp xúc và đưa thông tin mình có quen biết rộng và biết đường dây có thể làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất hay còn gọi là sổ đỏ với mức chi phí từ 20 đến 25 triệu đồng một hectare.
Khi người dân có nhu cầu làm sổ đỏ thì Sơn và Lành nhận trước.
Số tiền từ 5 đến 10 triệu đồng một lô đất nền và 15 đến 20 triệu đồng một hectare đất rẫy và tiến hành thuê những người làm việc ở các công ty đo đạc tư nhân tiến hành đo đạc để cho người dân tin tưởng giao tiền.
Tôi nói là bây giờ nếu mà cần làm sổ đỏ thì cung cấp các thông tin cá nhân, rồi sau đó thuê người đo đạc tới để đo cho người dân để người dân tin tưởng và giao tiền. Tôi tự giới thiệu là tự nhận là có đường dây làm sổ là từ 25 đến 3 triệu đồng trên một.

sau khi xem sét hồ sơ điều tra viện kiểm soát nhà dân tỉnh bình dương đã trả hồ sơ yêu cầu điều tra bổ sung một số nội dung
Nội dung đối với vụ án này.
Cơ quan điều tra đã hoàn tất kết luận điều tra, đề nghị truy tố 3 bị can.
Tuy nhiên, sau khi xem xét hồ sơ điều tra, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Dương.
Đã trả hồ sơ, yêu cầu điều tra bổ sung một số nội dung đối với vụ án này.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương khởi tố 3 bị can.
Gồm chủ quán karaoke An Phú là Lê Anh Xuân, 42 tuổi, ngụ thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh, bị khởi tố điều tra về tội vi phạm quy định về phòng cháy.
Chữa cháy. Nguyễn Duy Linh, Nguyễn Văn Võ bị khởi tố điều tra về tội thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Bước sang ngày thứ ba xét xử vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Thủ Đức.
Gọi tắt là Thủ Đức House. Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm.
Cáo buộc cựu tổng giám đốc Thủ Đức House Nguyễn Vũ Bảo Hoàng đã nâng giá hợp đồng tư vấn.
Đối với đối tác thêm 80% để hợp thức hóa các khoản thế.
Trong quá trình hoạt động, Thủ Đức House đã thuê công ty trách nhiệm hữu hạn kế toán.
Và Kiểm toán Phương Nam để thực hiện dịch vụ tư vấn thuế bằng nhiều hình thức khác nhau.
Để Thủ Đức House có nguồn tiền chi tiêu các khoản không được hạch toán.
Kế toán các cựu lãnh đạo công ty này lợi dụng các hợp đồng dịch vụ tư vấn.
Đã ký với công ty Phương Nam. Cụ thể là lập chứng từ tài liệu ghi tăng thêm 80% giá trị dịch vụ.
Phải thanh toán cho công ty Phương Nam, rồi nhờ công ty này chuyển lại phần giá trị ghi tăng.
Để Thủ Đức House sử dụng. Đề xuất này bằng việc thực hiện thỏa thuận giả mạo.
Khai mang chứng từ kế toán nêu trên, các bị cáo đã gây thiệt hại cho Thủ Đức House.
Số tiền 7,7 tỷ đồng.
Ở một diễn biến khác, nhiều bị cáo là nhân viên giám đốc các công ty trong nước.
Do Trịnh Tiến Dũng là đối tượng chủ mưu đang bỏ trốn, là quản lý điều hành.
Đã phủ nhận cáo trạng của viện kiểm sát.
Trong đó đáng chú ý là bị cáo Lê Thị Diệu Quỳnh, 30 tuổi, kế toán công ty vùng đất máy tính.
Bị cáo buộc quản lý thu chi, cân đối dòng tiền, giúp Trịnh Tiến Dũng chiếm đoạt 374 tỷ đồng.
Tiền hoàn thuế giá trị gia tăng và quản lý hoạt động theo dõi chuyển tiền.
Giữa công ty trong và ngoài nước để hợp thức hóa vận chuyển 1.700 tỷ đồng qua biên giới.
Tại tòa, bị cáo này phủ nhận toàn bộ cáo buộc mà viện kiểm sát truy tố.
Và cho biết bản thân chỉ là kế toán quản lý thu chi tiền ra tiền vào.
Trong các tài khoản cá nhân, chứ hoàn toàn không thực hiện cân đối dòng tiền như cáo trạng.
Sau cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm, hội đồng xét xử tiếp tục xét hỏi các bị cáo khác.
Ngày 8 tháng 6, Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai tiếp nhận và đang điều trị cho một bệnh nhi.
Hai tuổi ngụ tại xã Xuân Thọ, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Phải nhập viện cấp cứu nghi là do ngộ độc nấm mọc trên xác nhộng ve sầu.
Trước đó thì mẹ ruột của bệnh.
Nhi này cũng nhập viện Bệnh viện Đa khoa Thống nhất tỉnh Đồng Nai cấp cứu nghi do ngộ độc nấm mọc trên xác nhộng ve sầu.
Người nhà bệnh nhi cho biết, tối 6 tháng 6, người mẹ chiên vài con nhộng ve sầu có nấm để về làm thức ăn.
Người mẹ ăn 2 con nhộng và cho con ăn 5 con.
Khoảng một tiếng sau, bà và con trai cảm thấy chóng mặt, đau bụng quặn, nôn ói nhiều lần.
Đi cầu phân lỏng, run tay chân, mệt mỏi nên được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Sau khi sơ cứu tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh, người mẹ được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất điều trị.
Bệnh nhân được chẩn đoán bị ngộ độc nấm mọc trên xác nhộng ve sầu.
Các bác sĩ đã súc rửa dạ dày, truyền dịch cho bệnh nhân.
Hiện sức khỏe đã ổn định.
Riêng bệnh nhi có thêm triệu chứng rung giật nhãn cầu, tiếp xúc chậm, được chuyển tuyến lên Bệnh viện Nhi đồng Đồng Nai điều trị.
Các bác sĩ khuyến cáo, hiện tại Đồng Nai đang bước vào mùa mưa nên sẽ xuất hiện nhiều loại nấm.
Vì vậy, người dân tuyệt đối không nên ăn các loại nấm không rõ nguồn gốc.
Bởi có nhiều loại nấm độc khi ăn vào sẽ dẫn đến tổn thương đa cơ quan, suy gan, suy thận, rối loạn nhịp tim, có nguy cơ tử vong.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi đã ký văn bản gửi các sở ngành.
Huyện, doanh nghiệp nhà nước, cơ quan báo chí về tăng cường quản lý, xét duyệt cán bộ công chức viên chức và người lao động đi nước ngoài.
Cán bộ đi nước ngoài về việc công lần thứ ba trở lên phải nêu tính cấp thiết, cơ sở pháp lý, tình hình thực tiễn, yêu cầu của vị trí việc làm và chức trách nhiệm vụ được giao.
Ubnd tp đề nghị các cơ quan đơn vị thường xuyên quán triệt phổ biến các quy định pháp luật về xuất cảnh, nhập cảnh và quản lý, xét duyệt đi nước ngoài cho đội ngũ cán bộ.
Thủ trưởng cơ quan đơn vị chịu trách nhiệm rà soát, quản lý chặt chẽ đội ngũ cán bộ đi nước ngoài, kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân thực hiện không đúng quy định về quản lý và xét duyệt đi nước ngoài.
Hồ sơ đề nghị xét duyệt hoặc gia hạn đi nước ngoài phải đảm bảo đầy đủ thành phần, nội dung theo quy chế của Ủy ban Nhân dân thành phố và gửi về cơ quan có thẩm quyền theo đúng thời gian quy định.

Trung tá Nguyễn Chí Thành, Phó đội trưởng đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sẽ vinh dự được đại diện Bộ Công an giao lưu trực tiếp tại hội nghị tuyên dương tôn vinh điển hình tiên tiến toàn quốc.

Trung tá Nguyễn Chí Thành đã được vinh dự trở thành một trong 7 cá nhân được chọn tham gia giao lưu trong hội nghị này. Với hơn 22 năm kinh nghiệm làm việc, Trung tá Nguyễn Chí Thành luôn thể hiện sự mưu trí, dũng cảm và tận tụy trong việc thực hiện nhiều nhiệm vụ chữa cháy và cứu hộ nguy hiểm, đã cứu sống nhiều người. Hiện tại, Bộ Công an đang tiến hành việc thu thập ý kiến của nhân dân về việc xét tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân cho.

Theo Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, bên cạnh việc ban hành chính sách mới, thời gian qua, công tác thanh tra hoạt động đăng kiểm chưa làm hết trách nhiệm.

Trong đó, bà Nguyễn Thị Bích Hạnh, cựu Phó Cục trưởng Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh và 17 cựu cán bộ Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý tài sản nhà nước, gây thất thoát lãng phí, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Với mong muốn tăng trải nghiệm cho hành khách trên những hành trình bay quốc.

trung tá nguyễn trí thành phó đội trưởng đội cháy và cứu nạn cứu hộ sẽ vinh dự được đại diện bộ công an giao lưu trực tiếp tại hội nghị tuyên dương tôn vinh tiến toàn quốc